Từ ngày 1 tháng 4 đến hết ngày 31 tháng 12, thuế bảo vệ môi trường đối với xăng trừ xăng ethanol, dầu diesel, dầu mazut, dầu nhờn, mỡ nhờn sẽ được giảm 50%, giảm 70% mức thuế bảo vệ môi trường đối với dầu hỏa.
Theo tính toán của Bộ Tài chính, việc giảm mức thuế bảo vệ môi trường đối với xăng, dầu, mỡ nhờn như đề xuất sẽ góp phần trực tiếp làm giảm giá bán lẻ xăng, dầu, mỡ nhờn, bao gồm cả thuế giá trị gia tăng.